Bộ Công Thương đã tổ chức lễ công bố cấp chứng thư xuất khẩu qua Internet cho hàng dệt may xuất khẩu đi Mexico.
Chính thức vận hành hệ thống điện tử cấp chứng thư xuất khẩu cho các doanh nghiệp xuất khẩu hàng dệt may sang Mexico.
Theo Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Việc ban hành thông tư nhằm thực hiện cam kết của Việt Nam trong CPTPP và hai thư song phương giữa Bộ trưởng Bộ Kinh tế Mexico.
Và Bộ trưởng Bộ Công thương Việt Nam về xuất khẩu hàng dệt may sang Mexico theo CPTPP.
Thông tư quy định ưu đãi thuế theo hạn ngạch thuế quan đối với hàng dệt may xuất khẩu sang Mexico theo CPTPP.
Nguyên tắc điều hành hạn ngạch thuế quan và giám sát hàng dệt may xuất khẩu sang Mexico theo CPTPP.
Để thực hiện việc cải cách thủ tục hành chính, xóa bỏ cơ chế xin cho, tạo thuận lợi tối đa cho hoạt động xuất khẩu hàng dệt may theo CPTPP.
Qua đó thương nhân nộp hồ sơ cấp chứng thư xuất khẩu hoàn toàn qua internet, không phải nộp hồ sơ bản giấy.
Và được trả chứng thư xuất khẩu trực tiếp hoặc qua bưu điện.
Việc cấp chứng thư xuất khẩu tự động cho thương nhân theo phương thức trừ lùi lượng hạn ngạch thuế quan trên hệ thống điện tử.
Và theo nguyên tắc, thương nhân nộp hồ sơ trước được cấp trước, thương nhân nộp hồ sơ sau được cấp sau, cho đến khi hạn ngạch thuế quan được cấp hết.